Tại Cần Thơ, đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị số 3 cũng đã có buổi tiếp xúc cử tri tại xã Thạnh Phú, huyện Cờ Đỏ và xã Thạnh Tiến, huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Cử tri đề nghị các cấp, các ngành tăng cường kiểm tra, xử lý tình trạng thực phẩm bẩn, mua bán hàng gian, hàng giả, hàng kém chất lượng, tình trạng ô nhiễm môi trường.
Đẩy mạnh công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí, tăng cường hơn nữa công tác kiểm tra, xử lý tình trạng vận chuyển và mua bán chất ma túy.
Tăng cường hơn nữa đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng điện, đường, trường, trạm cho các xã nghèo, vùng sâu, vùng xa.
Ngành chức năng nên tập trung định hướng tiêu thụ, ổn định đầu ra cho sản phẩm nông sản của nông dân, nhất là tình trạng được mùa rớt giá.
Tiêu thụ nông sản bấp bênh làm ảnh hưởng đến đời sống của nông dân.
Đề nghị chính phủ khi phê duyệt thực hiện các dự án cần quan tâm đến vấn đề môi trường, không vì lợi ích kinh tế mà đánh đổi môi trường sống của người dân.
Cần ngăn chặn và xử lý nghiêm tình trạng phá rừng của lâm tặc.
Ý kiến của cử tri đã được đoàn tiếp thu tổng hợp để trình Quốc hội và các cơ quan chức năng giải quyết.